Bằng các biện pháp nghiệp vụ, trong năm qua, Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng đã phát hiện xử lý, khởi tố điều tra và xử phạt hành chính đối với gần 300 vụ việc.
Đây là con số nổi bật được báo cáo tại hội nghị tổng kết công tác biên phòng năm 2018 và triển khai nhiệm vụ trọng tâm năm 2019 do Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng tổ chức.
Năm 2018, Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng đã phát hiện và xử lý 150 vụ việc, khởi tố điều tra 23 vụ án hình sự, xử phạt hành chính 122 vụ với 169 đối tượng. Hoạt động quản lý, kiểm soát xuất nhập cảnh và kiểm soát hành chính ngày càng chính quy chặt chẽ, công tác đối ngoại biên phòng được tiến hành đồng bộ, đạt chất lượng cao.
Với những kết quả đạt được, dịp này, 36 tập thể và 37 cá nhân có thành tích xuất sắc đã được Bộ Quốc phòng, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Và Ủy ban nhân dân thành phố tuyên dương khen thưởng.